Gần 560 tỷ đồng ngân sách sẽ được thành phố Hồ Chí Minh chi xây dựng cầu Long Kiểng mới ở xã Phước Kiểng, huyện Nhà Bè.
Nhằm bảo đảm an toàn, thuận lợi cho người dân và phương tiện qua lại.
Trước đó vào cuối tháng 1 năm 2018, cầu sắt Long Kiểng đã bị sập do xe quá tải trọng lưu thông qua.
Cầu mới được thiết kế bằng bê tông cốt thép có chiều dài 318 m, rộng 15 m, đường dẫn hai bên đầu cầu dài 661 m.
Tổng mức đầu tư của dự án là gần 560 tỷ đồng, trong đó 50% được chia cho công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Dự án do Khu quản lý giao thông đô thị số 4 thuộc Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh làm chủ đầu tư.
Dự kiến cây cầu mới sẽ hoàn thành đưa vào sử dụng vào cuối năm 2025.
Được biết sắp tới, ngành giao thông vận tải thành phố tiếp tục khởi công xây dựng mới 3 cây cầu sắt đã cũ khác là cầu Rạch Đỉa 1.
Cầu Rạch Tôm và cầu Rạch Dơi trên đường Lê Văn Lương, kết nối giao thông với tỉnh Long An.